Hiện nay, nguy cơ bệnh dịch tả lợn châu Phi từ nước ngoài xâm nhiễm vào địa bàn tỉnh Yên Bái.
Thông qua các hoạt động vận chuyển, buôn bán, tiêu thụ lợn, sản phẩm của lợn là rất cao.
Chủ tịch Ubnd tỉnh Yên Bái đã yêu cầu Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh động vật tỉnh.
Triển khai tích cực nhiệm vụ phòng và ngăn chặn nguy cơ xâm nhiễm bệnh dịch tả lợn châu Phi vào địa bàn.
Bệnh dịch tả lợn châu Phi tuy chưa vào Việt Nam nhưng theo nhận định nếu như không kiểm soát chặt chẽ.
Diễn biến dịch, vận chuyển, buôn bán, giết mổ, sử dụng những sản phẩm thịt lợn qua chế biến bị nhiễm bệnh.
Thì rất dễ phát tán dịch.
Chúng tôi cũng khuyến cáo là khi phát hiện những dấu hiệu của triệu chứng của bệnh thì đề nghị chúng ta không điều trị.
Và hiện nay cũng không có thuốc điều trị và chưa có vaccine phòng bệnh.
Do vậy là đề nghị là phát hiện kịp thời và lấy mẫu gửi xét nghiệm để có biện pháp phòng chống kịp thời.
Dịch tả lợn châu Phi không lây sang người.

Nếu không biết cách phòng thì có thể gây thiệt hại không nhỏ cho đàn lợn nuôi.
Nếu lợn nhiễm dịch tỷ lệ chết là rất cao.
Trước tình hình đó, Chi cục Chăn nuôi Thú y tỉnh Yên Bái đã chủ động những phương án ứng phó.
Như tiến hành chuẩn bị số lượng hóa chất vaccine để tổ chức vệ sinh tiêu độc khử trùng.
Phòng chống dịch bệnh và có những biện pháp ngăn chặn dịch.
Đơn vị cũng tập trung chỉ đạo là tăng cường kiểm soát và phối hợp với các đơn vị chức năng.
Các cơ quan như là công an, công thương để kiểm soát cái động vật, sản phẩm từ lợn vào địa bàn.
Tăng cường công tác thông tin tuyên truyền về dịch bệnh.
Thứ hai là chỉ đạo các đơn vị chuyên môn, Ủy ban nhân dân các xã thị trấn tổ chức tăng cường cái giám sát.
Tình hình chăn nuôi, nhất là đối với nuôi lợn trên địa bàn.
Hiện tại nhiều hộ chăn nuôi trên địa bàn tỉnh Yên Bái đang triển khai việc tái đàn do giá lợn hơi đang tăng cao.
Do đó, việc phòng dịch tả lợn châu Phi đang được đặt ra là hết sức cấp bách.
Đồng thời người chăn nuôi và đội ngũ thú y viên cũng cần nắm bắt những thông tin về bệnh dịch.
Nếu nghi đàn lợn có những triệu chứng của một số bệnh.
Thì phải kịp thời báo tới chính quyền và lực lượng chức năng để kịp thời phòng tránh.